Sẽ là cầu nối gắn kết các doanh nghiệp với người tiêu dùng, tạo thêm động lực để các doanh nghiệp đẩy mạnh.